Ngày 17 tháng 4, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng cho biết đã triệu tập 18 thanh thiếu niên.
Để làm rõ về hành vi điều khiển xe tụ tập nẹt bô điều khiển xe bằng một bánh trên địa bàn.
Đồng thời tổ chức tuyên truyền xử phạt cũng như yêu cầu cam kết không tái phạm.
Trước đó, từ công tác xác minh, Công an thành phố Đà Lạt đã thu thập các thông tin, video, hình ảnh trên mạng xã hội.
Và xác định có 18 thanh thiếu niên điều khiển 13 xe mô tô thường tụ tập điều khiển xe thành nhóm.
Nẹt pô, rú ga, phóng nhanh vượt ẩu, buông cả hai tay khi đang điều khiển xe.
Đặc biệt, một số trường hợp tụ tập 2 đến 3 xe mô tô bốc đầu rú ga ngay trước quảng trường Lâm Viên.
Hay chạy xe buông hai tay ngay trên đèo Prenn tiềm ẩn nguy hiểm gây ra tai nạn giao thông.
Thể hiện hành vi coi thường pháp luật.
Trên cơ sở đó, lực lượng chức năng đã mời đại diện phụ huynh.
Gia đình các đối tượng thanh thiếu niên vi phạm lên làm việc.
Đồng thời, yêu cầu gia đình phối hợp quản lý, không để con em điều khiển xe vi phạm.